Của học sinh và cả phụ huynh khi đưa con đến trường. Không quay đầu chỗ này, không quay đầu cổng trường. Trước thời điểm 7 giờ 30 phút sáng, khu vực cổng các trường học tấp nập phương tiện, giao thông trở nên khó khăn.
Dự đoán trước tình hình này, lực lượng công an phường sở tại đã tăng cường lực lượng sử dụng loa phóng thanh.
Điều tiết phân luồng, không để tình trạng ùn ứ xảy ra gây ảnh hưởng đến lễ khai giảng.
Công an quận cũng như của công an phường, chúng tôi đã triển khai kế hoạch và đảm bảo về an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông từ khi bắt đầu khai giảng và đến khi kết thúc.
Triển khai lực lượng công an phường cùng với đội tự quản của phường tại các cổng trường trên địa bàn phường.
Từ 6 giờ 30 ngày 5 tháng 9, đảm bảo về các vị trí đều có cán bộ chiến sĩ cũng như là tự quản.
Để phân luồng từ xa cũng như là các cổng trường để đảm bảo an ninh trật tự.
Với nỗ lực của lực lượng công an, gần như không có trường hợp ùn tắc giao thông.
Gây ảnh hưởng đến thời gian lễ khai giảng.
Nhà trường, giáo viên và học sinh các cấp hồ hởi náo nức tổ chức khai giảng đúng như kế hoạch đã định.
Công an của quận và công an của phường cũng đã đến túc trực giúp chúng tôi phân luồng giao thông.
Đảm bảo thông thoáng đường đi, khu vực cổng trường và các khu vực lân cận đường đến trường.
Để giúp cho cái giao thông được an toàn.
Tổ công tác an ninh của trường, trong đó tập trung vào các đồng chí bảo vệ.
Cũng rà soát cơ sở vật chất, các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo các cái trang thiết bị rồi các điều kiện an toàn nhất cho học sinh trong cái ngày khai giảng.
Ngoài ra, các trường học và lực lượng công an cơ sở cũng lên phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông cho phụ huynh và học sinh ngay khi lễ khai giảng kết thúc.
Sự nỗ lực của nhà trường và lực lượng chức năng đã giúp ngày khai giảng trở nên ý nghĩa hơn với mỗi em học sinh.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Sơn Linh sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại ấp Ca Lạc, xã Lạc Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Trần Minh Tuấn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khóm Đai Rụng, phường 2, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Sơn Lý Minh Quân, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Tức, xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.